Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng rìa phía nam của rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía Tây.
Nên ngày 19 tháng 4, nắng nóng sẽ xuất hiện ở khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Phía Đông Bắc Bộ từ ngày 20 tháng 4, cục bộ có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng 35 độ C.
Ngày 19 tháng 4, nắng nóng sẽ mở rộng ra các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.